Tại thành phố Đồng Hới đã diễn ra Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Quảng Bình lần thứ 5 năm.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tới dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo đại hội.
Trong giai đoạn 2016-2020, các phong trào thi đua của tỉnh Quảng Bình đã bám sát việc thực hiện nhiệm vụ chính trị gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Qua các phong trào thi đua đã xuất hiện nhiều tấm gương điển hình của tập thể cá nhân trong lao động sản xuất, học tập và công tác.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương đánh giá cao những kết quả mà Quảng Bình đạt được trong phong trào thi đua 5 năm qua.
Phó Chủ tịch nước đề nghị, thời gian tới tỉnh Quảng Bình cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng, nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Chú trọng khen thưởng các tập thể nhỏ, người lao động trực tiếp, công nhân, nông dân, chiến sĩ, doanh nghiệp, doanh nhân.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao tặng 1 tỷ đồng cho nhân dân trong tỉnh khắc phục hậu quả lũ lụt và cho Quỹ Trẻ Em Quảng Bình để hỗ trợ học sinh nghèo vượt khó học giỏi.